Trung tâm Di sản các nhà khoa học Việt Nam và Công viên Di sản các nhà khoa học Việt Nam.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 10 năm thành lập và đón nhận bằng khen của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và của Hội Di sản Văn hóa Việt Nam.
Sự buổi lễ có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ngành.
Và đặc biệt có sự tham gia của gần 500 nhà khoa học Việt Nam.
Buổi lễ đánh dấu điểm mốc quan trọng trên chặng đường phát triển.
Bày tỏ lòng tri ân đến các nhà khoa học, quảng bá hoạt động bảo tồn và phát huy giá trị di sản.
Của các nhà khoa học, tạo đà vững bước trên chặng đường tiếp theo. Từ xưa đến nay chưa có một cái cơ quan nào làm được như thế này, mà chỉ trong 10 năm mà trung tâm làm được có việc là vô cùng có ý nghĩa đối với xã hội. Tôi rất là vui, tất cả các nhiều nhà khoa học, nhiều người rất là lớn tuổi cũng như các nhà khoa học trẻ vẫn có mặt trong buổi hôm nay, chứng tỏ là.
Đây coi đây là một cái gia đình, đây là một kho tư liệu cực kỳ quý hiếm đối với Việt Nam của chúng ta. Đến nay, Trung tâm Di sản các nhà khoa học Việt Nam đã tiếp cận nghiên cứu hơn 1.400 nhà khoa học.
Thuộc nhiều chuyên ngành trong các lĩnh vực khoa học khác nhau.
Cùng hàng chục vạn tài liệu hiện vật đa dạng về loại hình.
Chúng tôi cũng đã gặt hái và thu được một cái kết quả có thể nói là rất là khả quan.
Cái điều quan trọng nhất đối với chúng tôi là chúng tôi đã xây dựng được một cái niềm tin.
Đối với các nhà khoa học và đối với xã hội.
Tiến tới là chúng tôi sẽ có một bảo tàng về các nhà khoa học Việt Nam.
Và chúng tôi cũng sẽ biến cái nơi ở trên Cao Phong Hòa Bình.
Sẽ là một cái cơ sở lưu trữ về các cái tư liệu về các nhà khoa học.
Tất cả những cái tài liệu đó thì nó có một cái ý nghĩa vô cùng quan trọng, đó là những.
Tài liệu giữ gìn lại cho các thế hệ tương lai để hiểu về cái lịch sử của đất nước chúng ta.
Trong suốt 70-80 năm vừa qua.
Một thập kỷ qua, được sự đầu tư toàn diện của Melatech Group.
Với sứ mệnh nghiên cứu, sưu tầm, bảo tồn và phát huy giá trị di sản của các nhà khoa học.
Trung tâm Di sản các nhà khoa học Việt Nam và Công viên Di sản các nhà khoa học Việt Nam.
Đã từng bước khẳng định uy tín của một mô hình lưu trữ, bảo tàng mới mẻ ở Việt Nam.